Tại huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện đã tổ chức khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tài liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Tại triển lãm, hơn 150 bản đồ tư liệu gồm các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp, các văn bản hành chính của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa ở miền Nam Việt Nam.
Ban hành trong thời kỳ năm 1954 đến 1975, các bản đồ chứng minh chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa do Việt Nam phương Tây công bố từ thế kỷ 17 đến nay.
Những tư liệu bằng chứng này khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam trong công cuộc bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ, chủ quyền của Tổ quốc.
Đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Cũng như các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Tiên triển lãm được tổ chức tại Hà Tĩnh và được kéo dài đến ngày 19 tháng 9 năm 2016 ở khắp 13 huyện thị thành trong toàn tỉnh.